Thưa quý vị, vào sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 20 bị cáo.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Y tế Cần Thơ.
gây thiệt hại cho nhà nước hơn 32,6 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, bị cáo Hoàng Thị Thúy Nga, chủ tịch công ty NSG đã nhận trách nhiệm là người cầm đầu và chủ mưu.
Trong phần xét hỏi, bị cáo Hoàng Thị Thúy Nga thừa nhận là người cầm đầu chủ mưu như bản cáo trạng của Viện Kiểm sát.
Bị cáo cũng xác nhận các bị cáo khác không được hưởng lợi gì.
Bị cáo Nga phủ nhận việc đưa 3 tỷ cho Bùi Thị Lệ Phi, giám đốc Sở Y tế Cần Thơ.
Và phủ nhận việc đưa 100 triệu đồng cho Sở Y tế Cần Thơ, 200 triệu đồng cho ông Cao Minh Chu.
Đối với phần trách nhiệm dân sự, Hoàng Thị Thúy Nga nhận trách nhiệm toàn bộ trong vụ án này.
Và đã đề nghị gia đình và bạn bè nộp tiền khắc phục hậu quả.
Do vậy, Hoàng Thị Thúy Nga đề nghị hội đồng xét xử giải tỏa kê biên đối với những tài sản đã kê biên của bị cáo.
Phi, bị cáo Cao Minh Chu và một số bị cáo khác. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam Giàng A Vư.
Trú tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk về hành vi vận chuyển hai bánh heroin.
Trong quá trình trinh sát nắm tình hình trên tuyến đường liên huyện Ea Súp, Ea Leo.
Thuộc địa phận tiểu khu 207 xã Cư Cơ Bang, huyện Ea Súp, tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với công an huyện Ea Súp phát hiện bắt quả tang Vư.
Đang vận chuyển hai bánh heroin có trọng lượng hơn 700 gram. Đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy nói trên.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang mở phiên xét xử sơ thẩm bị cáo Thái Như Thịnh.
Trú tại thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu, tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng, vào đêm 21 tháng 4 năm ngoái, Thịnh thuê xe taxi do anh Trần Văn Hết làm tài xế.
Trở về thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang. Khi xe chạy trên cao tốc Lộ Tẻ Rạch Sỏi, Thịnh dùng súng uy hiếp.
Rồi cướp xe của anh Hết rồi chạy về nhà người thân. Sau đó Thịnh đến công an tự thú giao nộp một khẩu súng rulo cùng 10 viên đạn.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Thái Như Thịnh 12 năm tù về tội cướp tài sản.
4 năm tù về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, tổng hợp hình phạt là 16 năm tù.
Với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Nguyễn Văn Kiển đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để làm rõ.
Rạng sáng ngày 2 tháng 2, Kiển đột nhập một tiệm bán điện thoại ở khu phố 1 phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa, trộm 10 điện thoại trị giá gần 100 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra, công an xác định Kiển là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ. Qua đấu tranh, Kiển khai nhận do nợ nần nhiều nên đã chuẩn bị kìm cắt khóa, găng tay, ba lô, quần áo phụ nữ.
Kiển đóng giả gái và đột nhập vào tiệm điện thoại nói trên lấy tài sản mang bán lấy tiền tiêu xài.
Rạng sáng nay trên quốc lộ 51 phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã xảy ra sự cố cháy xe ô tô khách, rất may không có thiệt hại về người.
Khoảng 3 rưỡi sáng, xe khách biển số 72B 00642 lưu thông trên quốc lộ 51 đoạn qua phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa bất ngờ bốc cháy.
Trên xe lúc này có 23 người gồm tài xế, phụ xe và hành khách.
Ngay lập tức công an thành phố Biên Hòa và công an huyện Long Thành đã xuất hai xe chữa cháy tới hiện trường, khống chế dập tắt hoàn toàn đám cháy vào lúc 4 giờ sáng.
Sự cố không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi toàn bộ xe khách. Hiện lực lượng chức năng đang làm rõ nguyên nhân sự cố.
Sau Tết, tình trạng vi phạm về nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện giao thông lại có chiều hướng gia tăng.
Không ít trường hợp còn có hành vi chống đối lực lượng chức năng, thậm chí gây ra tai nạn.
Việc thay đổi thói quen để hình thành văn hóa đã uống rượu bia thì không lái xe, ngoài sự kiên quyết xử lý nghiêm của lực lượng công an thì ý thức của người dân là yếu tố quyết định.
Nếu không sẽ không thể xử lý tận gốc vấn nạn này.
Sáng ngày 5 tháng 2, ô tô mang biển kiểm soát 68E 01011 do tài xế Phạm Văn Nhân, trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang điều khiển, đã đi không đúng phần đường, đâm vào ba xe máy.
Hậu quả làm hai người tử vong và bốn người khác bị thương.
Kiểm tra nồng độ cồn với tài xế, kết quả đo được ở mức là 0,516 mg trên một lít khí thở.
Chiều mùng 3 Tết, trên đường liên thôn xã Ea Pam, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk, ô tô biển kiểm soát 47A 35708 đang lưu thông, bất ngờ lao vào nhà người dân, khiến chủ căn nhà tử vong tại chỗ.
Sau khi gây tai nạn, tài xế điều khiển phương tiện trên được cơ quan chức năng xác định vi phạm nồng độ cồn là 0,77 mg một lít khí thở. Thì đi khoảng được khoảng 70 mét thì xe chạy với tốc độ nhanh và gây ra tai nạn. Thì trước có khoảng hai lon bia Tiger. Khi mà đã sử dụng rượu bia rồi thì khi mà ngồi sau tay lái đó, là nó sẽ ảnh hưởng đến cái việc tham gia giao thông, có thể là nó sẽ mất an toàn.

Cùng ngày, theo thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định, một nạn nhân trong vụ cháy trên là Đoàn Chí Cường đã tử vong.
Hiện công an tỉnh đang khẩn trương khám nghiệm hiện trường, điều tra xác minh nguyên nhân vụ cháy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với hai cán bộ của trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng.
Bao gồm Hoàng Quang Huy, trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, trưởng phòng kế hoạch tài chính kiêm kế toán trưởng của trường.
Lâm Thị Hồng Tâm trú tại phường Hòa Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng là thủ quỹ của trường cùng với tội tham mô tài sản.
Theo tài liệu điều tra, từ mối quan hệ thân thiết trong công việc, đầu năm 2021, Tâm nhờ Huy cho mượn 500 triệu đồng.
Từ quỹ của Đại học Bách khoa Đà Nẵng nhằm giải quyết việc cá nhân.
Do quỹ tiền mặt của trường không đủ nên Tâm xin phép Huy cho rút tiền từ tài khoản ngân hàng của trường.
Bằng một số thủ đoạn, tính đến ngày 5 tháng 2 năm 2023, Tâm và Huy đã nhiều lần rút tiền từ tài khoản của Trường.
Số tiền hơn 86 tỷ đồng để tiêu xài vào mục đích cá nhân và chuyển cho một số đối tượng khác.
Khám xét nơi ở của Huy và Tâm, thu giữ nhiều tài liệu chứng cứ liên quan đến vụ án.
Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến một số cán.
Bộ công tác tại ba trung tâm đăng kiểm xe cơ giới trên địa bàn thành phố Đà Nẵng có dấu hiệu phạm tội.
Vào tối ngày hôm qua 9 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã thi hành các quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để điều tra.
Trước đó, Công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện các vụ việc có dấu hiệu tội phạm nhận hối lộ, môi giới hối lộ.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 4305D, 4301S và 4302S.
Một số cá nhân làm việc tại các trung tâm đăng kiểm đã nhận hối lộ để cấp phép cải tạo xe cơ giới không đúng quy định.
Cho nhiều phương tiện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng và các tỉnh lân cận.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Đặng Khải Hoàng.
Trú tại Iaka, tỉnh Đắk Lắc để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là ông Đào Văn Hiểu, chú cùng địa phương.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Hoàng sang nhà bà Dương Thị Phương Loan để nói chuyện, xác định danh giới đất của nhà Hoàng.
Và đất nhà bà Loan mới mua của ông Hiểu.
Do giữa hai bên không xác định được ranh giới nên bà Loan đã gọi ông Hiểu đến để cùng xác định.
Tại đây giữa ông Hiểu và Hoàng xảy ra mâu thuẫn, xô xát.
Tức giận do bị ông Hiểu đánh trúng, Hoàng đã về nhà lấy dao chém ông Hiểu, gây thương tật tỷ lệ là.
Một đường dây mua bán người vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bạc Liêu triệt phá thành công.
Qua đó khởi tố bắt giam nhiều bị can về các hành vi mua bán người dưới 16 tuổi và tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Các đối tượng Lương Thị Hải, chú tỉnh Nghệ An, Thái Thị Hậu, chú tỉnh Cà Mau và Huỳnh Mộng Linh, chú tỉnh Bạc Liêu.
Đã làm quen với Phạm Thị Tú, chú tỉnh Bạc Liêu.
Sau đó cấu kết với nhau tìm kiếm phụ nữ Việt Nam có nhu cầu lấy chồng Trung Quốc để tổ chức cho họ.
Xuất cảnh trái phép nhằm thu lợi bất chính.
Nếu đồng ý thì gia đình của những phụ nữ này sẽ được nhận từ 90 đến 100 triệu đồng.
Bằng thủ đoạn trên, từ đầu năm 2020 đến năm 2021.
Các đối tượng đã tổ chức cho nhiều phụ nữ xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc nhằm thu lợi bất chính hàng tỷ đồng.
Đặc biệt trong số những phụ nữ này có những trường hợp nằm trong độ tuổi vị thành niên.